Tham gia vào cái cấp ủy mới và ban chấp hành trung ương. Thực tế vừa qua cho thấy, quy trình bổ nhiệm cán bộ có nơi có chỗ.
Vẫn để lọt một số cá nhân có biểu hiện suy thoái về đạo đức, tham ô, tham nhũng.
Vào bộ máy chính quyền các cấp, đặc biệt là cấp trung ương.
Làm phương hại danh dự uy tín của Đảng, suy giảm niềm tin của nhân dân.
Bài học này, Hội nghị Trung ương 12 đã rút kinh nghiệm sâu sắc.
Để chuẩn bị cho nhân sự Đại hội 13 sắp tới.
Vâng, thưa quý vị, những quyết nghị về công tác lựa chọn cán bộ.
Tại Hội nghị Trung ương 12 đã nhận được sự quan tâm và hết mực ủng hộ của nhân dân.
Làm thế nào để đánh giá đúng cán bộ, không bỏ sót người tài?
Càng không để lọt cán bộ tha hóa biến chất vào bộ máy lãnh đạo khóa mới.
Là việc không hề dễ dàng.
Hội nghị Trung ương 12 đã đưa ra những điểm nhấn quan trọng.
Đòi hỏi công tác đánh giá lựa chọn cán bộ.
Đặc biệt là cán bộ cấp chiến lược phải hết sức cẩn trọng, chú đáo.
Trong quy trình lựa chọn cán bộ, khâu giới thiệu là bước khởi đầu quan trọng nhất.
Để lựa chọn đúng người có tài, có đức, có tâm.
Hội nghị lần này gắn trách nhiệm đến cùng với người giới thiệu cán bộ.
Đúng được vinh danh, sai định rõ tội, tránh lặp lại tình trạng.
Khi xảy ra sai phạm, ít thấy ai lên tiếng chịu trách nhiệm.
hội nghị lần này gắn trách nhiệm đến cùng với người giới thiệu cán bộ
Với người cán bộ của mình, tránh là tư duy nhiệm kỳ.
Tôi sắp hết rồi, sắp hết thời hạn rồi.
Tôi đưa người của tôi, ekip của tôi vào để sau này tôi còn trục lợi.
Và khi tôi nghỉ rồi thì tôi không còn trách nhiệm nữa.
Rút kinh nghiệm trong quy trình tuyển chọn đánh giá cán bộ.
Trung ương đã ban hành một số quy định như quy định 214 năm 2000.
Trong đó yêu cầu các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt là đội ngũ cán bộ chủ chốt.
Có uy tín cao trong Trung ương, trong Bộ Chính trị, trong toàn Đảng.
Mà cần phải có uy tín cao trong nhân dân.
Sự tin yêu của nhân dân chính là thước đo với những người lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đảng viên mà được giới thiệu vào Trung ương khóa này.
Thì phải lấy ý kiến của nhân dân ở khu dân cư như đại biểu Quốc hội.
Thì chúng ta mới chọn được người có đức có tài.
Và chọn được những cán bộ thực sự xứng đáng là người thay mặt cho nhân dân.
Để mà lãnh đạo đất nước, đưa đất nước ngày càng.
Đại hội 12 nó đạt được chính là thế này.
Cũng chủ trương đó.
Nhưng mà biện pháp thì này nhiều hơn.
Và quyết tâm nhiều hơn.
Một trong những biện pháp kỷ luật của Đại hội 12.
Là dựa vào sân.
Lấy sức dân mà xây dựng cuộc sống cho dân.
Lấy sức dân mà xây dựng Đảng.
Những cái chỉ đạo này thì nếu mà nó được thể chế hóa thành pháp luật.
Một cách cụ thể.
Một cách rõ ràng và phù hợp với cả cái hệ thống pháp luật hiện hành của chúng ta.
Thì nó sẽ đi vào cuộc sống và sẽ đáp ứng được cái yêu cầu đặt ra đối với cả đội ngũ cán bộ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói, cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Đảng ta đã bước sang năm thứ 90.
Cũng là thời điểm quan trọng chuyển giao thế hệ khi Đại hội 13 đang đến gần.
Quyết tâm chính trị tại hội nghị lần này cho thấy.
Chọn lọc được đội ngũ cán bộ kế cận đủ năng lực gánh vác trọng trách cao cả.
Chính là sứ mệnh của thế hệ tiền nhiệm.
Là trách nhiệm của mỗi người dân khi lựa chọn người nắm giữ vận mệnh của Đảng, của Tổ quốc và dân tộc trong tương lai.